Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày hôm nay, ngày 30 tháng 1 tức ngày 28 Tết, cả nước xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông, làm 15 người chết và bị thương 12 người. So với ngày cùng kỳ của Tết năm ngoái thì giảm 2 vụ, giảm 2 người chết và
Cụ thể, các vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương cũng đã kiểm tra phát hiện xử lý hơn 7.000 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 8 tỷ đồng, tạm giữ 26 xe ô tô, 691 xe mô tô, tước 500 390 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó lực lượng chức năng đã xử lý 301 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.134 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông đã kiểm tra lập biên bản 16 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 70 triệu đồng, tước giấy phép lái xe của 4 trường hợp.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Công an quận 12, Công an huyện Hóc Môn và Công an tỉnh Bình Thuận.
Triệt phá đường dây sản xuất tiền giả, bắt 4 đối tượng gồm Hồ Hoàng Long, Hồ Văn Hoàng Giang, Võ Văn Sang và Đặng Thị Minh Thư.
Tăng vật thu giữ là 71 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng, nhiều hung khí nguy hiểm và một quả lựu đạn.
Theo lời khai ban đầu, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Giang lên mạng xã hội giao bán tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Với hình thức 4 triệu đồng tiền thật mua 10 triệu đồng tiền giả. Khi có khách đặt mua, Giang đã đưa cho Long đem đi giao.
Các đối tượng này đã nhiều lần bán tiền giả cho một phụ nữ tên là Nguyên với tổng cộng 300 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng. Trong khi đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Trong khi đó, phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã điều tra làm rõ đối với đối tượng Huỳnh Hữu Nhân.
Về hành vi giả danh bộ đội biên phòng để chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận vào ngày 20 tháng 1.
Đối tượng tự xưng là Hùng và gọi điện cho ông Lê Quang Ngọc hẹn gặp để mua linh kiện điện thoại.
Qua trao đổi, do không thống nhất được việc mua bán nên ông Ngọc ra về thì Nhân đã kẹp cổ ông Ngọc khống chế.
Và tự xưng là bộ đội đặc nhiệm của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng này yêu cầu ông Ngọc phải trung chi số tiền hàng tháng để không bị bắt về việc mua bán hàng không rõ nguồn gốc.
Sau khi thống nhất phải đóng 7 triệu đồng một năm, ông Ngọc đồng ý đưa trước 3 triệu đồng.
Sau đó chuyển tiếp 3 triệu đồng vào tài khoản.
Của Nhân để được làm ăn yên ổn. Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Bàn giao cho công an tp Quảng Ngãi tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Đã tiến hành khám xét nơi ở của Trần Lê Giám đốc, trú tại xã An Hải, huyện Ninh Phước.
Thu giữ 15 điện thoại di động, máy tính bảng, đồng hồ cùng với nhiều tài sản có liên quan tới hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của người dân về việc kẻ gian.
Đột nhập vào căn hộ trung cư Phú Thịnh lấy trộm đi nhiều tài sản có giá trị.
Cơ quan công an đã xác định và truy bắt Trần Lê Giám đốc khi đối tượng này đang trên đường đi tiêu thụ tài sản.
Tại cơ quan công an, Đốc khai nhận từ tháng 10 năm 2021 đến nay, đối tượng đã dùng kìm cộng lực.
Và đục bê tông rồi đến những cửa hàng không có người trông coi, nhà người lao động thuê để trộm cắp tài sản. Đối tượng.
Ngoài vụ việc này thì đối tượng khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp khác trên địa bàn.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong bản tin Nhật ký an ninh.